Tại Lào Cai, do ảnh hưởng của đợt không khí lạnh mới nên trong những ngày vừa qua, nhiệt độ tại huyện Sapa luôn ở mức dưới 10 độ C.
Nhiệt độ thấp khiến số người già và trẻ em nhập viện cũng tăng cao.
Do đó, để phòng chống rét, bảo đảm nhiệt độ và tăng hiệu quả điều trị.
Bệnh viện Đa khoa huyện Sapa đã chủ động đầu tư nhiều thiết bị sưởi ấm giúp người bệnh nhanh chóng hồi phục sức khỏe.
Ngay từ đầu mùa đông, Bệnh viện Đa khoa huyện Sapa đã đầu tư trang bị nhiều lò sưởi và các bóng đèn hồng ngoại.
Cùng với cơ sở vật chất của bệnh viện để giúp bệnh nhân giữ ấm.
Hàng ngày các bác sĩ thường xuyên kiểm tra và duy trì nhiệt độ bảo đảm tại các phòng bệnh.
Qua đó nâng cao hiệu quả trong việc điều trị, đặc biệt tại các phòng có bệnh nhân lớn tuổi và trẻ em.

Ngoài việc đầu tư các thiết bị sửa ấm, Bệnh viện Đa khoa huyện Sapa còn trang bị thêm quần áo và chăn màn cho bệnh nhân.
Đảm bảo 100% số phòng bệnh được giữ ấm, bệnh nhân và người nhà bệnh nhân có đầy đủ nước nóng để dùng.
Khi bệnh nhân vào viện thì chúng tôi là đặc biệt là ban giám đốc và cùng tất cả các cán bộ bệnh viện.
Đã có các cái phương án để điều trị cho bệnh nhân, đảm bảo làm sao mà cái tối đa nhất để cung cấp cái dịch vụ mà đặc biệt là bệnh nhân là đảm bảo cái chống rét tốt nhất.
Cái thứ nhất ấy, chúng tôi đảm bảo các cái phòng đảm bảo rất là kín.
Cái thứ hai nữa là tăng cường hệ thống chăn đệm cho bệnh nhân.
Cái thứ ba nữa là chúng tôi phải đầu tư thêm cái hệ thống lò sưởi để đảm bảo bệnh nhân vào là lúc nào cũng đảm bảo nhiệt độ ấm trong phòng bệnh, để đảm bảo sức khỏe cho bệnh nhân.
Để góp phần giúp đỡ người dân và đồng bào các dân tộc thiểu số có hoàn cảnh khó khăn.
Tỉnh Lào Cai đã hỗ trợ mỗi bệnh nhân thuộc diện hộ nghèo hai bữa cơm một ngày.
Ngoài ra, Bệnh viện Đa khoa huyện Sapa còn hỗ trợ toàn bộ tiền điện, nước giúp bệnh nhân yên tâm điều trị, nhanh chóng hồi phục sức khỏe, nhất là trong những ngày đông giá rét như thế này.